Và các bạn theo dõi bản tin 113 online ngày 19 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin chúng tôi vừa nhận được. Ngày hôm nay, đội 4 Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phát hiện hai cơ sở sản xuất siro sử dụng hóa chất tạo màu, chất bảo quản và hương liệu không rõ.
Thời điểm kiểm tra, cơ sở sản xuất siro Thanh Hương, số 200 đường Lê Đình Cẩn.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân, trinh sát đội 4 phát hiện hơn 190 kg chất bột màu trắng.
Không nhãn mác, không rõ nguồn gốc xuất xứ, được đựng trong 3 thùng nhựa.
Đây là hóa chất được các công nhân tại cơ sở Thanh Hương dùng để tạo độ sệt cho các loại siro.
Ngoài một cơ sở sản xuất siro khác trên đường Tân Hóa, phường 1, quận 11.
Tổ công tác cũng phát hiện 125 kg hương liệu vị dâu, 156 kg hương liệu sầu riêng.
Cùng nhiều hương liệu, chất bảo quản không rõ nguồn gốc, không nhãn mác.
Hiện các mẫu hóa chất, hương liệu và chất bảo quản của hai cơ sở trên. Mình làm đó
Được đưa đi giám định để phục vụ công tác điều tra.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ nhóm 4 đối tượng.
Đang vận chuyển hơn 80 kg thuốc nổ từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Vào ngày 16 tháng 1, lực lượng công an phát hiện nhóm đối tượng gồm Nguyễn Đăng Đấu.
Trần Văn Sĩ, Nguyễn Di Đông và Nguyễn Long Phi cùng chú tại huyện Bố Trạch.
Tỉnh Quảng Bình đang điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Khi bị ra tín hiệu đón dừng kiểm tra, các đối tượng quay xe bỏ chạy.
Tuy nhiên sau đó đã bị lực lượng tuần tra bắt giữ.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận đang vận chuyển hơn 80 kg thuốc nổ.
Được mua từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý.
Tại số nhà 9 trên 116 đường Nguyễn Lộ Trạch, phường Xuân Phú, thành phố Huế.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy Công an Thừa Thiên Huế.
Vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Linh, chú thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Đang bán trái phép 0,2587 gam ma túy cho một đối tượng nghiện.
Khám xét tại nhà và trên người đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 5,2 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Bảy viên nén nghi là thuốc lắc và số tiền khoảng 10 triệu đồng.
Còn tại Lạng Sơn, Công an huyện Hữu Lũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tối ngày 7 tháng 1 năm 2016, tại khu vực gần cây xăng Tuấn Khanh thuộc thôn Dốc 12, xã Sơn Hà, huyện Hữu Lũng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang hai đối tượng là Hoàng Văn Dũng và Hoàng Hồng Quân.
Đều chú huyện Hữu Lũng đang bán lẻ ma túy cho các đối tượng nghiện.
Tăng vật thu giữ hai gói ma túy tổng hợp dạng đá có tổng trọng lượng hơn 2,1 gram.
Hai điện thoại di động và gần 2 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an đã bắt khẩn cấp đối tượng đầu mối.
Đã cung cấp ma túy cho Nguyễn Thành Trung, chú cùng địa phương.
Hiện vụ án vẫn tiếp tục được điều tra làm rõ.
Đối tượng Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 1984, trú tại tp Hcm.
Vừa bị công an quận Thủ Đức tạm giữ về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó do không có tiền tiêu xài, Tuấn Anh lên mạng xã hội Zalo tìm kiếm những đối tượng là nữ.
Để kết bạn nhằm tìm sơ hở, lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Đầu tháng 1 năm 2016, đối tượng này làm quen với một nữ sinh.
Qua trò chuyện trên mạng xã hội, Tuấn Anh giới thiệu mình là lập trình game.
Và hẹn gặp nạn nhân tại một quán cà phê.
Trong lúc nói chuyện, Tuấn Anh cố ý đổ nước ngọt lên người nạn nhân.
Sau đó lợi dụng lúc nạn nhân vào nhà vệ sinh, tên này lấy trộm tài sản rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận đã bắt giữ được đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, Tuấn Anh khai nhận bằng thủ đoạn nói trên.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều cô gái khác.
Công an quận Thủ Đức kêu gọi các nạn nhân của Tuấn Anh đến công an trình báo.
Nhằm phục vụ công tác điều tra.
Sau một thời gian điều tra thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Sáng qua, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Lĩnh.
Sinh năm 1988 về tội giết người và cướp tài sản.
Trước đó, 23 h 30 phút đêm ngày 13 tháng 1, Công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc.
Phát hiện có một người đàn ông không rõ tung tích nằm chết.
Tại đoạn đường quốc lộ 8A thuộc xã Trung Lễ, huyện Đức Thọ. Đi chơi về đây là khoảng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định nạn nhân là anh Nguyễn Văn Tuấn.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Ở phường Trung Đô, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Nạn nhân bị đâm nhiều nhát vào người.
Và dẫn đến tử vong.
Các mũi trinh sát thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an Đức Thọ, Công an thị xã Hồng Lĩnh đã được triển khai xuống địa bàn.
Soát xét, sàng lọc các đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Đến rạng sáng ngày 14 tháng 1, Công an thị xã Hồng Lĩnh đã phát hiện đối tượng.
Nghi vấn tại quốc lộ 1A thuộc xã Vương Lộc, huyện Can Lộc.
Đấu tranh bước đầu, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Xuân Lĩnh.
Trú tại thôn Bình Lý, xã Thạch Bình, thành phố Hà Tĩnh.
Và là hung thủ gây ra vụ án giết người, cướp tài sản đêm 13 tháng 1 tại quốc lộ 8A.

và là hung thủ gây ra vụ án giết người cướp tài sản đêm mười ba tháng một tại quốc lộ tám a
Mà qua đây chúng tôi cũng muốn cảnh báo đến người dân, muốn các phương tiện thông tin đại chúng là đưa tin để cảnh báo đến người dân về phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng của các loại tội phạm, và đặc biệt như những người hành nghề xe ôm, hành nghề taxi thì đề cao cảnh giác và để bảo vệ mình.
Trên đường bỏ chạy thì xe bị nổ lốp nên Lĩnh để lại xe bên đường và lấy đi một số tài sản của tài xế và sau đó bị bắt giữ.
Ngày hôm nay, 18 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Lĩnh về tội giết người, cướp tài sản.
Để động viên khen thưởng kịp thời các lực lượng tham gia phá án, cũng trong sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức thưởng nóng cho ban chuyên án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Ngọc Lâm, sinh năm 1985, trú tại xã An Bình, huyện Châu Thành để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 5 tháng 1, Lâm cướp giật của bà Đỗ Thị Linh một sợi dây chuyền vàng 24K. Ngay sau đó, đối tượng tiếp tục cướp dây chuyền vàng của bà Nguyễn Thị Ngọc Thành ngay trước cửa nhà nạn nhân.
Sau khi cướp giật tài sản, đối tượng đã mang đi bán được hơn 14 triệu đồng và tiêu xài hết. Đối tượng Lâm từng có tiền án 10 năm về tội cướp tài sản.
Trong khi đó, một vụ trộm cắp tài sản với giá trị khoảng 100 triệu đồng vừa được công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam điều tra, làm rõ đối tượng và thu hồi toàn bộ tang vật.
Điều đáng nói ở đây chính là sự thiếu an toàn của các kiosk chợ, trong khi thủ phạm chỉ là một học sinh còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Đây là tiệm kinh doanh bạc.
Sang nằm trong chợ Tiên Phước, tường và mái của kiosk được lập bằng tôn, cố định bởi các đinh ốc, ban đêm không có người trông coi.
Lợi dụng sơ hở này, đêm ngày 5 tháng 1 năm 2016, đối tượng Trần Tam Tuyền, sinh năm 1998, trú huyện Tiên Phước, đã đột nhập vào tiệm vàng, tháo dây camera quan sát của cửa hiệu.
Và phá khóa các ngăn tủ lấy đi 408 nhẫn bạc, 15 dây chuyền bạc, một máy nghe nhạc với tổng trị giá khoảng 100 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người bị hại, Công an huyện Tiên Phước đã tập trung lực lượng khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu, chứng cứ và các dấu vết tại hiện trường.
Mưa cho các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Mưa sẽ xảy ra chủ yếu vào thời điểm đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất ngày sẽ đạt mức là từ 26 đến 29 độ trong ngày 21.
Sang đến ngày 22, khối không khí lạnh từ phía Bắc sẽ ảnh hưởng.
Gây mưa tại các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Vì vậy mà nhiệt độ trong ngày cũng sẽ giảm.
Phổ biến ngày đêm chỉ dao động trong khoảng là từ 18 đến 26 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày 20 đến ngày 22.
Ở phía Bắc nhiều mây, có mưa rải rác trong sáng ngày 20.
Sau đó mưa sẽ có diện vài nơi.
Ở phía Nam mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng là từ 22 đến 31 độ.
Do đang trong thời kỳ mùa khô.
nên thời tiết ở khu vực Tây Nguyên là tương đối ổn định.
Chưa có nguyên nhân nào gây ra mưa cho khoảng 2 đến 3 ngày tới.
Nhiệt độ tương đối dễ chịu.
Về đêm và sáng, sau đó ban ngày sẽ có nắng.
Với mức nhiệt vừa phải, phổ biến cao nhất ngày.
Dao động trong khoảng là từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ từ ngày 20 đến ngày 22.
Thời tiết được dự báo là hầu như không có mưa.
Và nắng xuất hiện nhiều trong ngày.
Nhiệt độ cao nhất ở thời điểm trưa chiều.
giao động là từ 31 đến 34 độ.
Trời hơi oi nóng với cường độ bức xạ như thế này.
Thì khi ra đường vào buổi trưa.
Các bạn nên có mũ, áo chống nắng để bảo vệ sức khỏe.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.